Tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều sạp hàng tại chợ dân sinh mở hàng để bán lấy may.
Nhưng nhu cầu mua sắm của người dân không nhiều nên giá cả các loại hàng hóa ở các chợ không biến động nhiều so với ngày mùng 1 Tết.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại chợ Tân Định, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Dạo qua một số chợ như chợ Tân Định quận 1, chợ Bà Chiểu quận Bình Thạnh, giá cả các mặt hàng thực phẩm tươi sống đều hơi nhích lên so với ngày thường.
Cụ thể thịt heo ba rọi giao động từ 95.000 tới 100.000 đồng một kg, sườn 130.000 đồng một kg, thịt heo đùi giá từ 85 tới 90.000 đồng một kg.

Các loại cá đồng cũng tăng nhưng không nhiều như cá lóc, cá riêu hồng, cá rô, cá trôi giao động từ 60 tới 70 ngàn đồng một kg.

Tại các trung tâm thương mại, siêu thị, chợ dân sinh phần đông đều chưa hoạt động.
Riêng tại hệ thống siêu thị Co.opmart đã mở hàng trở lại vào mùng 2 Tết để phục vụ người dân từ 8 giờ đến 12 giờ.
Cho đến hết ngày mùng 5 Tết, khá đông người tiêu dùng đã chọn siêu thị để mua nhu yếu phẩm.
Trong đó chủ yếu vẫn là thịt cá, rau củ và trái cây.